Thưa quý vị, trưa ngày 10 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ Lê Thanh Hải, 36 tuổi, hộ khẩu thường trú tại Thanh Hóa.
Để điều tra vì có liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào sáng cùng ngày.
Nạn nhân là anh Phan Thanh Xê. Theo cơ quan công an, Hải và anh C là bạn bè và cùng ở tại khu vực nhà trọ thuộc phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát.
Sau thời gian bạn bè qua lại, Hải nghi ngờ anh C ngoại tình với vợ mình nên bực tức.
Rạng sáng ngày 10 tháng 4, thấy anh C đứng trước cửa khu vực phòng trọ, Hải đi đến hỏi chuyện về việc mình nghi ngờ.
Lời qua tiếng lại, hai bên xảy ra cãi nhau. Bực tức, Hải chạy về phòng trọ, lấy một con dao, chạy ra tấn công anh C khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau khi gây án Hải bỏ trốn, người dân gần đó nghe tiếng la hét nên ra xem. Khi thấy nạn nhân chảy máu đã nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an thị xã Bến Cát truy bắt người gây án.
Sau vài tiếng đồng hồ, lực lượng công an đã bắt giữ được Hải khi đang trốn tại khu vực phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ căn biệt thự khủng xây trái phép ở Cà Mau, ngày 9 tháng 4, ông Bùi Tứ Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau cho biết, thành phố đang tiếp tục rà soát xử lý những phần không phù hợp.
Theo đó, căn biệt thự của ông Hồ An Tê, ngụ xã Tân Thành, thành phố Cà Mau, được cơ quan chức năng phát hiện xây trái phép vào khoảng tháng 12 năm 2022.
Công trình được xây dựng trên hai thửa đất có tổng diện tích hơn 3.000 m2, nằm giáp tuyến quảng lộ Phụng Hiệp.
Qua rà soát, toàn bộ diện tích xây dựng công trình nêu trên được quy hoạch là đất nuôi trồng thủy sản, không đủ điều kiện để chuyển mục đích sử dụng đất từ đất nuôi trồng thủy sản sang đất ở tại nông thôn do không phù hợp với quy hoạch xây dựng.
Ngày 9 tháng 1 năm 2023, Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau có quyết định xử phạt ông T số tiền 22,5 triệu đồng và buộc khôi phục lại tình trạng ban đầu của đất trước khi vi phạm. Sau đó, tháng 11 năm 2023, Ủy ban nhân dân thành phố Cà

tuy nhiên bệnh viện thông báo không có vấn đề gì để thương được nhưng sau đó gia đình được biết thai nhi đã tử vong

Hiện hành. Báo cáo kết quả giải quyết vụ việc với Bộ Y tế trước ngày 30 tháng 4. Trước đó, mẹ của một sản phụ có thai nhi tử vong tại Bệnh viện Thu Cúc thông tin với báo chí rằng con gái bà mang thai, khi siêu âm, bác sĩ phát hiện tình trạng dây rốn quấn quanh cổ thai nhi, sản phụ nước ối cạn. Cũng đã cận ngày sinh, gia đình rất lo lắng tình trạng sức khỏe của mẹ và bé, đề nghị phía bệnh viện mổ lấy thai. Tuy nhiên, bệnh viện thông báo không có vấn đề gì để thường được. Nhưng sau đó, gia đình được biết thai nhi đã tử vong. Trước thông tin này, Bệnh viện Thu Cúc ra thông cáo báo chí khẳng định không có trường hợp thai nhi tử vong tại cơ sở của mình trên website. Thưa quý vị, ngày 9 tháng 4, thông tin từ Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết, đơn vị đang vào cuộc điều tra vụ việc nữ sinh lớp
Trước đó, ông C, chú quận Cẩm Lệ có đơn trình báo cơ quan chức năng về việc con gái mình đang học lớp 6.
Tại một trường liên cấp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng bị kẻ xấu cắt ghép hình ảnh nóng để khống chế.
Theo đó, đối tượng đã cắt ghép khoảng 20 ảnh nóng với khuôn mặt của cháu bé.
Sau đó đối tượng liên lạc đe dọa, yêu cầu nữ sinh này vào nhà tắm để quay chụp lại hình ảnh khỏa thân.
Đối tượng liên tục nhắn tin đe dọa và yêu cầu nữ sinh làm theo lời chúng.
Nếu không sẽ gửi ảnh cho bạn bè và người thân, sẽ tung ảnh nóng lên mạng xã hội.
Ngoài việc nhắn tin đe dọa, đối tượng còn gửi những link truyện tranh trụy lạc, yêu cầu bé phải đọc và kể lại cho chúng.
May mắn, vụ việc được người nhà nữ sinh phát hiện kịp thời.
Đồng thời sau khi gia đình cùng nhà trường, cơ quan chức năng vào cuộc.
Đối tượng đã khóa toàn bộ tài khoản mạng xã hội nhằm lẩn trốn cơ quan công an.
Ngày 9 tháng 4, thông tin từ Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai cho biết.
Đơn vị đang làm rõ một vụ tai nạn lao động khiến hai người đàn ông thương vong.
Trước đó ngày 8 tháng 4, ông Trần Văn Dũng, 44 tuổi, chú xã Trà Đà, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Cùng ông Đặng Trường Sinh, 54 tuổi, chú phường Đống Đa, thành phố Pleiku.
Được ông Nguyễn Thanh Hoàng, 42 tuổi, thuê bắn tôn chống thấm bên ngoài căn nhà tại tổ 10, phường Phù Đồng, thành phố Pleiku.
Đến chiều cùng ngày, khi ông Dũng ở trên mái nhà, cách mặt đất khoảng 6 mét.
Còn ông Sinh đang ngồi trong dọ sắt cách mặt đất khoảng 4 mét.
Thì bất ngờ máy tời bị lật khiến ông Dũng rơi từ mái nhà, ông Sinh rơi từ dọ sắt nhà xuống đất.
Vụ tai nạn đã khiến ông Dũng bị thương tích nặng, nằm bất động trên nền đất.
Riêng ông Sinh cũng bị thương.
Nghe tiếng hô hoán, ông Hoàng đã đưa cả hai người tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai cấp cứu.
Sau khoảng 1 giờ cấp cứu, đến khoảng 17 giờ 30 phút cùng ngày, ông Dũng tử vong tại bệnh viện.
Đáng chú ý, đến sáng ngày 9 tháng 4, vụ việc mới được báo cho chính quyền địa phương cùng cơ quan công an tiến hành làm rõ.
Thưa quý vị, mới đây tại một nhà kho cạnh cảng cá Thọ Quang thuộc quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội giữa trưa nắng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường khống chế đám cháy.
Thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng phát vào khoảng 11 h 30 phút ngày 9 tháng 4.
Tại một thùng chứa hàng rồi nhanh chóng bao trùm cả khu vực nhà kho trên đường Vũng Thùng 9.
Phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Đến 12 h 45 phút, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Đà Nẵng đã khống chế được vụ cháy.
Trong nhà kho chứa nhiều hàng hóa dễ cháy như lưới đánh bắt cá, thùng xốp, các loại dây thừng.
Cộng với thời tiết hành khô khiến ngọn lửa bùng phát và lan nhanh.
Đứng từ xa hàng cây số có thể nhìn thấy cột khói đen cuồn cuộn bao trùm cả khu vực cảng cá.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Đà Nẵng đã huy động 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Cảnh sát đã chia nhiều hướng để phun nước dập lửa, ngăn không cho cháy lan sang các nhà dân gần đó.
Nhiều người dân cũng tham gia hỗ trợ các chủ cửa hàng gần đó di rời tài sản ra ngoài.
Sau gần một giờ dập lửa, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Công an huy động máy xúc để bới phần mái tôn đã bị sập, không để lửa âm ỉ bên dưới.
Tránh ngọn lửa bùng phát trở lại.
Một người dân chứng kiến cho hay lửa lan rất nhanh và cháy dữ dội.
Từ khi phát hiện cháy đến khi ngọn lửa bao trùm xưởng chỉ trong một thời gian ngắn.
Người dân đã dùng nước, bình chữa cháy mini để dập lửa nhưng bất thành.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Song thiêu rụi phần lớn nhà kho rộng khoảng 300 m hai cùng nhiều tài sản bên trong.
Theo ghi nhận, dưới sức nóng của lửa, phần khung thép mái tôn bị đổ sập.
Một số cục nóng điều hòa của các hộ dân đặt sau xưởng cũng bị ngọn lửa làm hư hỏng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra và thống kê thiệt hại.
Cũng trong ngày 9 tháng 4, tại công ty cổ phần giấy Hưng Lợi.
Nằm trong cụm công nghiệp Phú Lâm, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Đã xảy ra một vụ nổ lớn khiến một người tử vong tại chỗ.
Và hai người đang bị thương đang trên đường đi cấp cứu.
Hiện nguyên nhân của vụ việc này đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Phú Lâm cho biết.
Bước đầu vụ việc ghi nhận một người tử vong và có một số người khác bị thương.
Vị này thông tin, công ty này đã ngừng hoạt động từ năm 2000.
Và đang tiến hành sửa chữa thì xảy ra sự cố.
Theo nhân chứng, khoảng 12 giờ cùng ngày, họ nghe thấy tiếng nổ lớn tại khu vực trên.
Sau đó, cảnh tượng tan hoang.
Mái xưởng vật tư sản xuất rơi vãi, hỏng hóc.
Hình ảnh người dân ghi lại cho thấy có ít nhất 3 nạn nhân nằm bất động tại hiện trường.
Chính quyền địa phương cho biết cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Khoảng 17 h 30 ngày 9 tháng 4.
Tại đường Điện Biên, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, ô tô hiệu Camry.
Lao nhanh trên phố gây tai nạn liên hoàn cho các phương tiện khác.
Khiến cho nhiều người bị thương.
Cụ thể, một người đàn ông chưa xác định được danh tính điều khiển ô tô Camry màu đen.
Biển kiểm soát 30E659XX di chuyển trên đường Điện Biên.
Bất ngờ va chạm vào một xe đạp điện đang di chuyển cùng chiều.
Sau khi gây tai nạn, ô tô không có dấu hiệu giảm tốc độ.
Va chạm tiếp với ô tô hiệu VinFast, xe máy hiệu Honda, ô tô Toyota.
Đến khi xe ô tô lao vào nhà dân rồi mới dừng lại, vụ tai nạn kéo dài cả trăm mét.
Các nhân chứng cho biết tài xế gây ra tai nạn là người đàn ông trung tuổi.
Có dấu hiệu không tỉnh táo.
Xe Camry gây tai nạn biến dạng hoàn toàn phần đầu xe, xe Toyota bị hư hỏng phần đầu.
Xe đạp điện và xe máy biến dạng hư hỏng nặng.
Nhiều người bị thương đã được đưa đến cơ sở y tế.
Hiện lực lượng công an đã có mặt để phong tỏa hiện trường.
Điều tiết giao thông, lấy lời khai nhân chứng và những người liên quan phục vụ công tác điều tra.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang mấy ngày gần đây.
Người dân ở ven biển Gò Công tiếp tục phát hiện nhiều vật nghi là chất ma túy.
Trôi giạt vào bờ biển trình báo cơ quan chức năng thu giữ, xử lý.
Trước đó vào sáng mùng 7 tháng 4, bà Từ Thị Dứt sinh năm 1959, ngụ tại ấp Bắc 1.
Xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông đi nhặt ve chai tại khu vực bãi rác.
Ấp Xóm Dãy, xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông.
Thì phát hiện một vật nghi là có chất ma túy.
Sau đó bà Dứt đã nhanh chóng trình báo vào giao nộp cho cơ quan chức năng.
Tiếp đó ngày 8 tháng 4, người phụ nữ này cũng tiếp tục phát hiện thêm một vật tương tự.
Cũng tại khu vực trên nghi là ma túy.
Nên trình báo ngay cho công an xã và đồn biên phòng Kiểng Phước tiếp nhận thu giữ.
Cũng trong ngày 8 tháng 4, anh Nguyễn Văn Thảo sinh năm 1973, ngụ ấp Cầu Xây, xã Kiểng Phước.
Khi đi nhặt ve chai tại bãi biển gần khu vực trạm kiểm soát biên phòng Vàm Láng.
Thì phát hiện một vật nghi có chất ma túy.
Nên đã mang đến trình báo và giao cho trạm kiểm soát biên phòng Vàm Láng tiếp nhận.
Các vật thể trên được đồn biên phòng Kiểng Phước phối hợp công an xã Kiểng Phước.
Huyện Gò Công Đông tiếp nhận, bàn giao công an tỉnh xử lý theo quy định.
Hiện nay, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Tiền Giang chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tiếp tục phối hợp.
Cùng các lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát vùng biển.
Kịp thời phát hiện vật chứa chất ma túy trôi giạt từ trên biển vào bờ.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân nâng cao nhận thức về tội phạm ma túy.
Kịp thời phát hiện các vật thể lạ thông báo cho các lực lượng chức năng để xử lý.
Như vậy, trong những ngày qua, người dân ven biển Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Và lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện và thu giữ gần 90 vật thể trôi giạt vào bờ biển.
Phần lớn các vật này có chứa ma túy cocaine.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc và có liên quan đến vụ đánh bạc ăn tiền xảy ra trên địa bàn.
Theo đó, vào khoảng 19 h ngày 7 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp với công an huyện Rồng Riềng tiến hành triệt xóa một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức.
Lắc tài xỉu ăn tiền tại nhà của Huỳnh Thanh Vũ, sinh năm 1981, ở ấp Xẻo Lùng, xã Hòa Thuận, huyện Giồng Riềng.
Tại hiện trường, công an bắt được 14 đối tượng, tạm giữ số tiền gần 170 triệu đồng.
Hai bộ tài xỉu và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo phản ánh của người dân, tụ điểm đánh bạc này gần như hoạt động thâu đêm với thủ đoạn rất tinh vi.
Có người canh đường cảnh giới từ xa mỗi khi thấy người khả nghi đến gần.
Vì vậy gây khó khăn cho việc tiếp cận truy bắt.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định phát đi thông báo về tình trạng.
Giả danh công an, cán bộ viện kiểm sát lừa đảo hai sinh viên để chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, thì Công an thành phố Quy Nhơn thông tin trong 2 ngày mùng 5 tháng 4 và mùng 6 tháng 4.
Công an tiếp nhận hai tin báo của hai sinh viên trường Đại học Quy Nhơn.
Về việc bị lừa đảo chiếm đoạt tiền cùng một phương thức thủ đoạn là mạo danh công an.
Viện kiểm sát để gọi người bị hại.
Đối tượng lừa đảo gọi thông báo cho các bị hại họ có liên quan đến các vụ lừa đảo.
Rửa tiền, yêu cầu các bị hại cung cấp số tài khoản, chuyển tiền theo yêu cầu và chiếm đoạt.
Vụ thứ nhất xảy ra ngày 5 tháng 4, em HD sinh viên năm nhất trường Đại học Quy Nhơn.
Ngụ thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, nhận được số điện thoại lạ.
Từ số điện thoại 024777 của một người tự xưng là trung úy công an.
Công tác tại Công an thành phố Hà Nội.
Người này thông báo cho D là có liên quan đến một vụ rửa tiền.
Yêu cầu kết bạn qua Zalo với một người tên tài khoản là Đại Nghĩa để phối hợp điều tra.
Tài khoản Zalo Đại Nghĩa hướng dẫn nạn nhân nộp tiền vào tài khoản một ngân hàng.
Sau khi chuyển 14 triệu đồng, D liên hệ lại thì số điện thoại đã bị khóa.
Cùng một cách thức tương tự, ngày 6 tháng 4, em HG quê ở Kon Tum.
Theo học năm nhất tại Đại học Quy Nhơn cũng đã nhận được cuộc gọi từ đầu số.
Người này tự xưng công an và thông tin nạn nhân bị đánh cắp dữ liệu cá nhân.
Dẫn đến việc có người dùng dữ liệu cá nhân của nạn nhân để tham gia vào phi vụ rửa tiền.
sau đó người đánh yêu cầu nạn nhân kết bạn gia lô qua số điện thoại chín trăm mười bảy nghìn một trăm ba mươi bảy
Để chuyển tiền vào số tài khoản của một ngân hàng để kiểm tra.
Nạn nhân chuyển 15 triệu đồng, sau đó liên hệ lại nhưng số điện thoại đã bị khóa.
Biết bị lừa, hai nạn nhân đến công an thành phố Quy Nhơn trình báo vụ việc.
Sau khi tiếp nhận trình báo, công an công khai đầu số điện thoại lừa đảo.
Cần cảnh giác, khuyến cáo người dân.
Không nên nghe 024 028 1900.
Đồng thời yêu cầu người dân không nên thực hiện các giao dịch theo các số điện thoại.
Không cung cấp thông tin cá nhân, địa chỉ, mã OTP tài khoản ngân hàng.
Ngày 9 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Võ Trọng Tối, sinh năm 1958, trú tại phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy.
Về tội sát hại người và trộm cắp tài sản.
Quá trình xét xử, bị hại và người thân của bị cáo cho biết.
Tối từng bị tuyên phạt 6 tháng tù với tội trộm cắp tài sản xã hội chủ nghĩa.
Năm tù về tội giết người.
Đến ngày 1 tháng 9 năm 2000, hắn được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Tối ra tù một thời gian thì người vợ mất, tâm trạng hắn trở nên khác thường.
Tại phiên tòa, các bị hại không yêu cầu bồi thường và mong tòa xem xét cho bị cáo mức hình phạt thấp nhất.
Vì bị cáo là người đã lớn tuổi, có hoàn cảnh khó khăn.
Bị hạn chế về năng lực nhận thức và hạn chế khả năng điều khiển hành vi.
Sau quá trình nghị án.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Võ Trọng Tối 5 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Và 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Tổng hình phạt mà Tối phải nhận là 6 năm tù.
Theo cáo trạng, Võ Trọng Tối nghi ngờ con trai mình cấu kết với ông VDG.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu, họ hàng với Tối.
Để chiếm đoạt đất đai của cha mẹ để lại.
Sáng ngày 15 tháng 5 năm 2023.
Tối cầm dao đến nhà ông Dê đâm liên tiếp vào bụng khiến ông Dê trọng thương.
Sau khi gây án, tôi phát hiện chiếc xe máy có sẵn chìa khóa nên lấy trộm chạy trốn về nhà.
Tối bỏ xe trước cổng nhà, đóng cổng và cất giấu dao.
Sau đó, Tối leo qua hàng rào phía sau nhà, mượn xe máy của ông HTH chạy trốn.
Đến khoảng 8 giờ 50 phút cùng ngày, Tối bị bắt giữ.
Chiều ngày 9 tháng 4, một lãnh đạo công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Công an thành phố đang tạm giữ hình sự đối với ông Nguyễn Minh Hùng, 49.
Tuổi, ngụ tại xã Ea Tiêu, huyện Cư Cu In, tỉnh Đắk Lắk, để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
theo thông tin ban đầu tối ngày bảy tháng bốn ông hùng điều khiển xe máy bốn mươi bảy b một mười ba nghìn sáu trăm ba mươi sáu
13636 di chuyển trên tuyến quốc lộ 27 theo hướng từ thành phố Buôn Ma Thuột về huyện Cư Cu In.
Do ông Hùng có biểu hiện say xỉn, lực lượng của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ 27, đoạn qua xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Ông Hùng không chấp hành kiểm tra nồng độ cồn mà còn đấm một cán bộ cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã khống chế, bàn giao ông Hùng để cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột xử lý.
Làm việc với công an, ông Hùng khai nhận tối ngày 7 tháng 4 đã uống bia ở nhà bạn.
Sau khi uống bia, ông chạy xe về nhà ở huyện Cư Kuin và xảy ra vụ việc nêu trên.
Theo cơ quan công an, ông Hùng có nồng độ cồn 0,351 mg trên một lít khí thở.
Ngày 9 tháng 4, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an huyện Bầu Bàng.
Đang điều tra làm rõ vụ việc hai vợ chồng tử vong bất thường trong phòng trọ.
Theo thông tin ban đầu, trưa cùng ngày, người thân không liên lạc được với hai nạn nhân.
nên đã đến phòng trọ tại thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương để tìm.
Khi nhìn vào bên trong thì mọi người phát hiện cả hai đã bất động nên hô hoán tìm người hỗ trợ.
Sau đó, người dân đã tìm cách phá cửa vào bên trong.
Nhưng khi kiểm tra thì cả hai đã tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường để khám nghiệm điều tra làm rõ vụ việc.
Ghi nhận tại hiện trường, người phụ nữ tử vong trên nệm dưới nền nhà với bộ đồ ngủ.
Còn người đàn ông thì tử vong trong tư thế treo cổ ở góc nhà.
Theo một số người dân gần đó, đây là hai vợ chồng thuê phòng trọ ở tại đây.
Có thể hai người này chết trong đêm ngày 8 tháng 4, đến trưa ngày hôm sau mới được phát hiện.
Ngày 9 tháng 4 vừa qua, Công
An thành phố Cao Bằng cho biết, đơn vị vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Nguyễn Ngọc Linh, sinh năm 1986 ở thành phố Cao Bằng và Nguyễn Ngọc Long, sinh năm 1959 ở thành phố Cao Bằng.
Về hành vi trộm cắp gần 500 triệu đồng.
Cụ thể ngày 8 tháng 4, Công an thành phố Cao Bằng tiếp nhận đơn tố giác của chị CTR, trú tại thành phố Cao Bằng.
Về việc sáng cùng ngày, chị phát hiện bị kẻ gian trộm mất số tiền gần 500 triệu đồng.
Gửi trên xe khách CM tuyến thành phố Cao Bằng Bảo Lạc.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Cao Bằng đã điều tra xác minh hai đối tượng.
Thực hiện hành vi trộm cắp số tiền trên là Nguyễn Ngọc Linh và Nguyễn Ngọc Long.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Ngọc Linh và Nguyễn Ngọc Long đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cụ thể, Linh được nhà xe CM thuê làm lái xe chạy tuyến thành phố Cao Bằng Bảo Lạc.
Ngày 7 tháng 4, Linh biết hôm sau sẽ có khách gửi số tiền lớn nên nảy sinh ý định trộm cắp tiền khách gửi.
Linh gọi điện cho Long là bác ruột để rủ dê, bàn bạc cùng trộm tiền.
Khoảng 4 giờ ngày 8 tháng 4, Linh và Long đi xe máy đến bến xe liên tỉnh thành phố Cao Bằng.
Linh chỉ cho Long đi đến vị trí xe khách đỗ để Long lấy trộm số tiền trên.
Sau khi trộm được tiền, Long mang về nhà cất, còn Linh tiếp tục lái xe khách đi Bảo Lạc như không có gì xảy ra.
Cơ quan công an đã thu hồi đầy đủ số tiền bị trộm cắp cùng một số tăng vật có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Khoảng 12 h 30 phút ngày chín tháng 4.
Một chiếc ô tô chưa rõ biển kiểm soát do một tài xế điều khiển di chuyển trên đường Giải Phóng.
Khi xe này đi tới đoạn chân cầu vượt ngã tư Vọng, đoạn đối diện số 387 Giải Phóng.
Thì bất ngờ đâm vào cọc đèn hiệu cầu vượt.
Tại hiện trường, chiếc ô tô bị vỡ nát phần đầu, nhiều mảnh vỡ bắn tung tóe khắp mặt đường.
Trong xe, hai túi khí đã bung, tài xế rời khỏi hiện trường.
Theo một số nhân chứng tại hiện trường, sau khi tự gây tai nạn.
Tài xế bước xuống xe có biểu hiện say xỉn rồi rời khỏi hiện trường.
Theo chỉ huy đội cảnh sát giao thông đường bộ số 14.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội cho biết vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Sau khi nhận tin báo, đơn vị đã cử cán bộ tới hiện trường để bảo vệ, phân luồng và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Trên mạng xã hội mới đây xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh ô tô con nhãn hiệu Ford Everest.
Sửa biển kiểm soát lưu thông trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Theo hình ảnh trong clip.
Chữ và số trong biển kiểm soát đã bị sửa bởi băng dính đen.
Gồm chữ L sửa thành chữ E, số 3 bị che bịt, số 9 sửa thành 8.
Nhận được phản ánh, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1, Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã cử cán bộ chiến sĩ xác minh làm rõ, đồng thời truy tìm tài xế.
Đến ngày chín tháng 4, đơn vị đã xác định được tài xế điều khiển ô tô là PLH.
44 tuổi, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội và mời lên làm việc.
Làm việc với cơ quan công an, tài xế PLH thừa nhận.
Mình là người điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 30L 344XX đã dùng băng dính để sửa biển số.
Theo tài xế Hát, thời điểm xảy ra sự việc vào khoảng 10 giờ 20 phút ngày bảy tháng 4.
Tài xế che sửa biển số nhằm mục đích né tránh hệ thống camera phạt nguội.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1 đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính với tài xế Hát.
Với lỗi dán thêm làm thay đổi chữ số ở biển kiểm soát.
Với lỗi này, tài xế Hát sẽ bị phạt từ 4 đến 6 triệu đồng.
Thời gian qua, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an liên tục xử phạt các tài xế ô tô che biển số lưu thông trên các tuyến cao tốc.
Nhiều tài xế cố tình che biển kiểm soát để vi phạm luật giao thông hoặc né tránh giám sát của camera giao thông.
Mới đây tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước xảy ra mưa lớn kèm rông lốc.
Gây thiệt hại cho nhiều nhà dân, công trình trường học ở xã Đồng Nai, xã Nghĩa Trung.
Tại xã Đồng Nai, lốc xoáy làm vỡ ngói dãy phòng học.
Sập căng tin của trường tiểu học và trung học cơ sở Đoàn Đức Thái.
Còn ở xã Nghĩa Trung, trận mưa cũng làm đổ sập dãy tường rào của một trường trung học cơ sở.
Một nhà dân bị tốc mái, một công trình phụ của Ủy ban nhân dân xã và nhà truyền thống bị hư hỏng.
Lốc xoáy cũng làm nhiều diện tích cây trồng của các hộ dân ở xã Nghĩa Trung bị gãy đổ.
Mái vòm chợ Bù Na bị đổ sập.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền địa phương huyện Bù Đăng đã huy động các lực lượng phối hợp với người dân.
Nhanh chóng thống kê thiệt hại và hỗ trợ các hộ dân khắc phục hậu quả.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 3, trên địa bàn huyện Bù Đăng đã xảy ra mưa lớn.
Lốc xoáy gây thiệt hại về nhà cửa và cây trồng.
Cụ thể, thiên tai đã làm tốc mái 4 căn nhà, gãy đổ khoảng 37 hectare cây trồng các loại như sầu riêng, cao su, điều.
Mưa lớn đã mang đến lượng nước quý giá cho huyện Bù Đăng, khu vực đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi hạn hán.
Tuy nhiên, dông lốc đi kèm theo mưa cũng đã gây ra thiệt hại cho một số khu vực.
Trước sự cố do rông lốc, lãnh đạo huyện Bù Đăng cũng khuyến cáo người dân cảnh giác mỗi khi xảy ra mưa rông.
Sáng 9 tháng 4, Ủy ban Nhân dân huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Một tàu cá của ngư dân địa phương bị sự cố chìm tàu khi đang hành nghề ở vùng biển Hoàng Sa.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Bình Sơn, vụ việc xảy ra khoảng 16 h ngày 4 tháng 4.
tàu cá qng chín mươi hai nghìn hai mươi
9 2020 TS dài 19,3 m, công suất 720 CV do ngư dân Võ Tấn Trưởng, 57 tuổi.
chú xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn làm thuyền trưởng.
Trên tàu có tất cả 4 lao động.
Trong lúc các ngư dân đang đánh bắt thuộc quần đảo Hoàng Sa thì bất ngờ gặp sóng to gió lớn khiến tàu cá bị phá nước.
Mặc dù đã nỗ lực khắc phục sự cố nhưng không thành.
Lúc này, thuyền trưởng Võ Tấn Thưởng đã kêu gọi các tàu cá hoạt động gần khu vực bị nạn đến hỗ trợ khắc phục.
Và gọi về người nhà báo tin cho đồn biên phòng Bình Thạnh.
Và liên hệ với Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đề nghị hỗ trợ khẩn cấp.
Nhận thông tin, khoảng 30 phút sau, tàu cá QNG 90637 TS do ngư dân Lê Anh Truyền, 54 tuổi.
Chú xã Bình Đông làm chủ kiêm thuyền trưởng và tàu cá QNG 90113 TS do ngư dân Cao Tấn Đồng, 54 tuổi.
Chú xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, làm chủ kiêm thuyền trưởng, đã chạy đến tiếp cận, ứng cứu.
Bốn thuyền viên bị nạn được cứu vớt an toàn.
Tuy nhiên, đến khoảng 22 giờ cùng ngày, tàu cá QNG 92020 TS đã bị chìm hoàn toàn.
Hiện sức khỏe 4 thuyền viên đi trên tàu bị chìm đều ổn định và đang được tàu cá QNG 90637 TS đưa vào đất liền.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, khi phát hiện có sự khác nhau giữa thông tin in trên thẻ căn cước với thông tin trong căn cước điện tử.
Thì tổ chức cá nhân sử dụng thông tin trong căn cước điện tử.
Để rõ hơn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Về giá trị sử dụng của thẻ căn cước, theo luật căn cước, thẻ căn cước có giá trị chứng minh về căn cước.
Và thông tin khác đã được tích hợp vào thẻ căn cước của người được cấp thẻ.
Để thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công và các giao dịch và hoạt động khác trên lãnh thổ Việt Nam.
Thẻ căn cước được sử dụng thay cho giấy tờ xuất nhập cảnh trong trường hợp Việt Nam và nước ngoài.
Ký kết điều ước hoặc thỏa thuận quốc tế cho phép người dân nước ký kết được sử dụng thẻ căn cước.
Thay cho giấy tờ xuất nhập cảnh trên lãnh thổ của nhau.
Thẻ căn cước hoặc số định danh cá nhân được sử dụng để cơ quan, tổ chức, cá nhân kiểm tra thông tin.
Của người được cấp thẻ trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu quốc gia khác.
Và cơ sở dữ liệu chuyên ngành theo quy định của pháp luật.
Trường hợp người được cấp thẻ căn cước phải xuất trình thẻ căn cước theo yêu cầu của cơ quan tổ chức cá nhân có thẩm quyền.
Thì cơ quan tổ chức cá nhân đó không được yêu cầu người được cấp thẻ xuất trình giấy tờ hoặc cung cấp thông tin đã được in.
Tích hợp vào thẻ căn cước.
Trường hợp thông tin đã thay đổi so với thông tin trên thẻ căn cước, người được cấp thẻ phải cung cấp giấy tờ.
Tài liệu có giá trị pháp lý chứng minh các thông tin đã thay đổi.
Còn về giá trị sử dụng căn cước điện tử, căn cước điện tử có giá trị chứng minh về căn cước và thông tin khác.
Đã được tích hợp vào căn cước điện tử của người cung cấp căn cước điện tử để thực hiện thủ tục hành chính.
Dịch vụ công, các giao dịch và hoạt động khác theo nhu cầu của công dân.
Trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính dịch vụ công, thực hiện các giao dịch và hoạt động khác.
Nếu phát hiện có sự khác nhau giữa thông tin in trên thẻ căn cước hoặc thông tin lưu trữ trong bộ phận lưu trữ.
Được mã hóa của thẻ căn cước với thông tin trong căn cước điện tử.
Thì cơ quan tổ chức cá nhân sử dụng thông tin trong căn cước điện tử.
Đặc biệt, so với các luật căn cước công dân năm 2014, luật căn cước năm 2023 bổ sung độ tuổi cấp căn cước.
Đối với người dưới 14 tuổi, việc cấp thẻ căn cước cho người dưới 14 tuổi.
Là không bắt buộc và thực hiện theo nhu cầu của người dân.
Mặt khác, thẻ căn cước cấp cho người dưới 14 tuổi không thay thế cho việc cấp giấy khai sinh.
Ủy ban nhân dân cấp xã vẫn thực hiện cấp giấy khai sinh cho người dân theo quy định của pháp luật hiện hành.
Tuy nhiên, việc sử dụng giấy khai sinh với kích thước của tờ A4 dễ rách nát hư hỏng, khó bảo quản.
Và chỉ được cấp một lần trong suốt cuộc đời.
Giấy này chỉ có các biện pháp bảo mật chống làm giả sơ sài lạc hậu.
Dễ bị làm giả và chứa được rất ít thông tin của người dân.
Nên sẽ gây mất nhiều khó khăn bất tiện cho người dân.
Trong khi đó thẻ căn cước với kích thước nhỏ gọn, chất liệu tốt, tính bảo mật, bảo an cao.
Và còn có thể được tích hợp thêm rất nhiều các thông tin khác theo nhu cầu của người dân.
Sẽ mang lại nhiều tiện ích cho người dân trong việc đi lại như lấy đi máy bay, tàu hỏa, học tập.
Khám chữa bệnh và thực hiện các giao dịch khác trong đời sống hàng ngày.
Thưa quý vị, ngày 9 tháng 4, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Thừa Thiên Huế cho biết.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch vừa có quyết định cho phép thăm dò, khai quật khảo cổ.
Tại di tích Tháp Đôi Liễu Cốc, thôn Bầu Tháp, phường Hương Xuân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mục đích của việc thăm dò khai quật khảo cổ tại di tích tháp đôi Liễu Cốc.
Nhằm bổ sung hồ sơ khoa học, đề xuất hướng quản lý, bảo tồn và phát huy giá trị di tích trong thời gian tới.
Theo quyết định của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, Sở Văn hóa Thể thao tỉnh sẽ phối hợp với Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Tiến hành thăm dò khai quật khảo cổ tại di tích Tháp Đôi Liễu Cốc từ ngày 9 tháng 4 đến ngày 5 tháng 7.
Việc thăm dò khai quật sẽ được tiến hành với diện tích 80 m2, diện tích thăm dò là 20 m2 4 hố, diện tích khai quật là 60 m2 3 hố.
Người chủ trì thăm dò khai quật là ông Nguyễn Ngọc Chất, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Khi kết thúc đợt thăm dò khai quật khảo cổ, Sở Văn hóa Thể thao tỉnh và Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Phải có báo cáo sơ bộ và đề xuất phương án quản lý, bảo vệ khu vực đã thăm dò, khai quật khảo cổ trong thời gian chậm nhất là một tháng.
Và báo cáo khoa học trong thời gian chậm nhất một năm gửi Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Trước khi công bố kết quả đợt thăm dò khai quật khảo cổ, cơ quan được cấp giấy phép trao đổi thống nhất với Cục Di sản Văn hóa.
Tháp đôi Liễu Cốc là một cụm công trình đặc trưng của văn hóa Champa và được xây dựng gần nhau trên hai trục song song hướng đông tây.
Lối vào tháp ở phía đông phù hợp với nguyên tắc xây dựng của các đền đài thuộc phong cách văn hóa Ấn Độ giáo.
Hiện tháp đôi Liễu Cốc đã bị sập đổ và không còn nguyên vẹn.
Năm 1926, tháp đôi Liễu Cốc được Viện Viễn Đông Bác Cổ nghiên cứu xếp hạng là một trong các di tích được xếp hạng trong toàn cõi Việt Nam và Đông Dương lúc bấy giờ.
Ngày 20 tháng 7 năm 1994, Bộ Văn hóa Thể thao, nay là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã có quyết định xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Khu rừng đặc biệt tại bản Nhọt, xã Gia Phù, huyện Phù Yên, Sơn La với tên gọi rừng Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Không chỉ là di tích lịch sử có ý nghĩa quan trọng mà còn là nơi ghi dấu ấn tình cảm của đồng bào các dân tộc Sơn La Tây Bắc đối với Đại tướng Võ Nguyên Giáp và đoàn quân trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Khu rừng ở Bản Nhọt nằm ven quốc lộ 37, có diện tích gần 200 ha, được hình thành từ hai dãy núi bao bọc, quanh năm không khí trong lành. Năm
Năm 1954, trong chuyến hành quân từ Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái lên Điện Biên tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, Đại tướng Võ Nguyên Giáp và đoàn quân giải phóng đã dừng chân, đóng quân tại đây.
Nên từ đó, khu rừng được người dân gọi với tên thân thương, rừng Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Không giống một số khu rừng khác, rừng Đại tướng Võ Nguyên Giáp vẫn còn nguyên vẹn.
Những cây trò chỉ đại thụ to vài ba người ôm không xuể, cùng với đó là những cây rát, dồi, pơ mu thẳng đứng, cao chót vót.
7 thập kỷ qua, cánh rừng này vẫn bạt ngàn, xanh tươi, như thể hiện tình cảm yêu mến của đồng bào các dân tộc nơi đây dành cho Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng đoàn quân năm ấy.
Trưởng bản, tổ trưởng tổ quản lý bảo vệ rừng bản Nhọt, xã Gia Phù chia sẻ.
Ông rất vinh dự được tham gia tổ quản lý bảo vệ rừng Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Ông thường xuyên tuyên truyền cho bà con để thế hệ sau có thể tiếp tục quản lý và giữ được rừng mãi mãi.
Về phía ông, mỗi tuần đi tuần rừng 3 lần để phòng cháy chữa cháy và đề phòng người dân bản giáp danh vào lấy củi, từ đó bảo vệ rừng được tốt hơn.
Ghi nhớ dấu ấn lịch sử gắn với tên tuổi của đại tướng, năm 2008, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La đã công nhận khu rừng Đại tướng Võ Nguyên Giáp là di tích lịch sử cấp tỉnh.
Đến năm 2020, tỉnh Sơn La đã giao huyện Phù Yên triển khai.
Thực hiện dự án tu bổ, tôn tạo và phát huy giá trị di tích lịch sử kháng chiến chống Pháp, khu rừng bản Nhọt bền vững, gắn với phát triển du lịch của Sơn La nói chung, huyện Phù Yên nói riêng.
Tạo điểm đến trong chuyến hành hương về chiến trường xưa, thực hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Cuối năm 2021, huyện Phù Yên đã khánh thành công trình bảo vệ rừng, tu bổ, tôn tạo và phát huy giá trị di tích lịch sử kháng chiến chống Pháp, khu rừng Bản Nhọt, gồm các hạng mục.
Nhà tưởng niệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp, sân đền thờ, sân hành lễ, cầu cảnh quan, cổng tam quan.
Đến đây, người dân du khách không chỉ được sống lại không khí hào hùng của đoàn quân giải phóng tiến lên Điện Biên Phủ tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ năm nào.
Mà còn được hòa mình vào không gian thiêng liêng, trong lành của khu di tích đền thờ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Di tích lịch sử kháng chiến chống Pháp khu rừng Bản Nhọt và đền thờ Đại tướng Võ Nguyên Giáp là các di tích lịch sử văn hóa có giá trị tinh thần quý báu.
Nhắc nhở thế hệ hôm nay về những công hiến, hy sinh của ông cha vì nền độc lập tự do của non sông đất nước.
Những chiến công hào hùng của Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng đoàn quân Điện Biên Phủ năm ấy sẽ mãi trường tồn như cánh rừng mãi xanh mang tên đại tướng.
Đã và đang được gìn giữ, bảo vệ bằng tình cảm chân quý nhất của người dân nơi đây.
Thưa quý vị, mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có công văn số 3779 BGTVT VT gửi các đơn vị yêu cầu tăng cường các giải pháp.
Phục vụ tốt cho nhu cầu đi lại của nhân dân, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân được thuận lợi, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam đôn đốc Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải, bến xe thực hiện công khai, minh bạch và đúng quy định về giá cước vận tải, các loại giá, phí dịch vụ tại bến xe.
Các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách có phương án tổ chức vận tải phù hợp, chở đúng tải trọng, đúng số người theo quy định.
Đảm bảo chất lượng dịch vụ vận tải, kiểm tra điều kiện an toàn của phương tiện và lái xe trước khi xuất bến.
Niêm yết các thông tin theo quy định, đặc biệt phía trong khoang hành khách phải niêm yết biển kiểm soát của phương tiện.
Và số điện thoại của cơ quan chức năng để hành khách biết và phản ánh qua đường dây nóng.
Cục Đường bộ Việt Nam có trách nhiệm chỉ đạo lực lượng thanh tra phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội.
Tp hcm và một số địa phương có hiện tượng nhiều xe dù bến cóc, xe quá tải hoạt động để tăng cường công tác kiểm tra, xử lý vi phạm theo quy định.
Riêng đối với các địa phương đang thí điểm hoạt động xe bốn bánh chạy bằng năng lượng điện hoặc động cơ xăng.
Phục vụ chở khách tham quan, du lịch trong khu vực hạn chế đã được Thủ tướng Chính phủ cho phép.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải phối hợp với lực lượng chức năng liên quan tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Kiểm tra hoạt động của phương tiện đúng tuyến đường, khu vực, thời gian được phép hoạt động theo quy định.
Đảm bảo trật tự, an toàn giao thông trong hoạt động thí điểm.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị căn cứ vào chức năng, nhiệm vụ, tổ chức triển khai kịp thời.
Thường xuyên kiểm tra công tác phục vụ vận tải, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
mùng 1 tháng 5 năm 2024. Công bố số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân.
Về công tác vận tải, tình hình trật tự an toàn giao thông, kịp thời chỉ đạo.
Phối hợp với các cơ quan chức năng để giải quyết, khắc phục các sự cố, tai nạn xảy ra.
Thưa quý vị, liên quan đến tin đồn có người trúng kỳ nam bán được gần chục tỷ đồng.
Người dân khắp nơi đổ xô vào rừng đặc dụng đèo Cả ở thị xã Đông Hòa, Phú Yên tìm trầm để kiếm cơ hội đổi đời.
Ngay khi nhận được thông tin, Công an thị xã Đông Hòa cho biết đơn vị đã tổ chức lực lượng.
Ngăn chặn dòng người kéo vào rừng đặc dụng đèo Cả để đào bới tìm trầm.
Theo đó, đến nay tình hình an ninh trật tự khu vực đã được vãn hồi, người dân đã ngừng đào bới và ra khỏi khu vực rừng.
Địa điểm được đồn xuất hiện kỳ nam, một loại trầm. Lực lượng chức năng vẫn đang chốt chặn ở các hướng vào rừng để kiểm soát tình hình.
Trước đó, mạng xã hội xuất hiện thông tin có nhóm phu trầm ở huyện Vạn Ninh, Khánh Hòa và ở thị xã Đông Hòa đã tìm thấy kỳ nam, bán với giá gần 10 tỷ đồng.
Vị trí thấy Kỳ Nam nằm ở khu vực rừng đặc dụng đèo Cả. Sau đó, hàng trăm người ở nhiều nơi kéo tới khu rừng để đào bới, tìm trầm với hy vọng đổi đời.
Cả khu vực đất rừng bị xới tung, ngổn ngang, nhiều hố sâu cũng xuất hiện sau khi người dân dùng cuốc xẻng, xà beng để đào bới.
Theo lãnh đạo công an thị xã Đông Hòa, thông tin có nhóm người trúng kỳ nam hoàn toàn thất thiệt. Hiện đơn vị này đang xác minh người liên quan việc đồn thổi thông tin trên.
Thưa quý vị, mới đây Ban Tổ chức Trung ương thống nhất với đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc hoán đổi ngày làm việc bình thường 29 tháng 4.
Làm bù sang ngày khác để dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày.
Tướng xem xét quyết định. Theo đó, ngày 9 tháng 4, Ban Tổ chức Trung ương có văn bản nêu ý kiến về phương án Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất hoán đổi ngày làm việc bình thường.
Và làm bù sang ngày khác trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Theo đó, Ban Tổ chức Trung ương thống nhất với đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc hoán đổi ngày làm việc bình thường 29 tháng 4.
và làm bù sang ngày khác, báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Theo Ban Tổ chức Trung ương, đối chiếu với quy định về nghỉ lễ.
Tết, điều 112 Bộ luật Lao động năm 2019, đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội không làm thay đổi quỹ thời gian làm việc.
Đồng thời bảo đảm cho cán bộ, công chức, viên chức và người lao động có các ngày nghỉ lễ hài hòa trọn vẹn.
Góp phần giúp kích cầu du lịch, tiêu dùng xã hội, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Trước đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất hoán đổi ngày làm việc để kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày.
Từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5.
Theo phương án này.
Sẽ hoán đổi ngày làm việc bình thường ngày 29 tháng 4 chuyển sang làm bù ngày khác.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, sau khi có đầy đủ ý kiến của các bộ, ngành, cơ quan soạn thảo mới tổng hợp.
Tham mưu lãnh đạo bộ trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Nhiều bộ ngành đã có ý kiến đồng tình với phương án đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.